Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định thông báo ai là bị hại có liên quan đến vụ việc nêu trên thì làm đơn tố cáo đến cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định để được giải quyết theo địa chỉ số 41 đường Hai Bà Trưng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Số điện thoại 069 434 9334 hoặc điều tra viên Trần Đình Nhật, số điện thoại 0932 512 568. Nếu sau 30 ngày kể từ ngày ra thông báo này mà bị hại không gửi đơn yêu cầu thì mọi người khiếu nại về cơ quan điều tra Công an tỉnh Bình Định không chịu trách nhiệm giải quyết.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Đối tượng Đặng Văn Tuân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 Bí Trung, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m70, da trắng và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Lâm Xá 4, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo thẳng 2 cm dưới đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Phần cuối sẽ là thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Do hội tụ gió đã suy yếu nên mưa rông tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm hẳn.
Chỉ còn xuất hiện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nền nhiệt về đêm trên khu vực sẽ giao động là từ 26 đến 29 độ.
Còn ban ngày thì khu vực có nắng, có nơi nắng nóng khi mức nhiệt cao nhất dao động là từ 35 đến 37 độ.
Tương tự trong 3 ngày tới, ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chỉ có mưa rào và dông vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì khu vực có nắng với nền nhiệt cao nhất ngày, giao động là từ 33 đến 36 độ.
Riêng Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 36 độ.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì tình trạng là ít mưa.
Nắng nhiều và nền nhiệt có xu hướng tăng cao.
Ban ngày trời có nắng nóng với nền nhiệt trưa chiều nhanh chóng đạt ngưỡng là từ 35 đến 38 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi còn nắng nóng đặc biệt gay gắt khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 38 độ.
Cùng với đó là sự giảm thấp của độ ẩm không khí nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn rất cao.
Quý vị và các bạn cần hết sức cảnh giác, đề phòng cháy nổ.
Nhất là với những cánh rừng ở phía tây khu vực khi mức độ cảnh báo đã là rất nguy hiểm.
Khu vực Nam Trung Bộ phổ biến là có mưa rào và rông vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Còn ban ngày, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên thì có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất dao động là từ 34 đến 37 độ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận thì cường độ nắng không quá mạnh nên nhiệt độ phổ biến là ở dưới ngưỡng 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, mưa rông có xu hướng gia tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần đề cao cảnh giác.
Ban ngày thì khu vực có nắng gián đoạn, nền nhiệt ngày đêm tại đây giao động là từ 19 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ thì cũng có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Những cơn mưa đến sớm hơn vào buổi chiều.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, gió giật mạnh nguy hiểm.
Vì vậy mà người dân cần tìm nơi tránh trú nếu có dấu hiệu xảy ra rông mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Nền nhiệt trưa chiều giao động là từ 30 đến 33 độ.
Thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.